Một tin vui đó là theo Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thì tính đến 18 giờ chiều nay, Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc mới COVID-19 nào.
Và ngày mai thì chính phủ sẽ có những phương án tiếp theo trong cách ly xã hội tại các địa phương.